Theo thông tin từ Tổng cục Thống kê, khu vực nông nghiệp và thủy sản quý I năm 2020 gặp nhiều khó khăn.
Do ảnh hưởng của thiên tai, dịch bệnh tác động tiêu cực đến hoạt động sản xuất và xuất nhập khẩu sản phẩm nông nghiệp.
Tính đến trung tuần tháng 3, cả nước gieo trồng được gần 3 triệu hecta lúa đông xuân, chỉ bằng 97% cùng kỳ năm trước.
Trong đó đồng bằng sông Cửu Long chỉ đạt hơn 1.500.000 ha, giảm hơn 57.000 ha so với cùng kỳ năm trước.
Ngoài ra, sản lượng thủy sản quý 1 năm 2020 ước tính chỉ tăng 2% so với cùng kỳ năm trước.
Ngành nông nghiệp hiện tại cũng gặp nhiều khó khăn do ảnh hưởng của dịch tả lợn châu Phi, hạn hán và xâm nhập mặn tại vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Đặc biệt là dịch Covid-19 khiến tình hình xuất nhập khẩu nông sản bị hạn chế.